Mở đầu chương trình là tin tức về tình hình mưa lũ tại các tỉnh, thành phố.
Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cho biết tính đến 9 giờ sáng ngày hôm nay.
Mưa lũ những ngày qua đã làm cho 8 người chết và mất tích, thiệt hại tài sản là rất lớn.
Tại tỉnh Hòa Bình, một người chết do lũ cuốn trôi.
Tại Suối Bưng. Sơn La có 3 người chết, mất tích tại Bản Đung, xã Mường Lang, huyện Phú Yên.
Tại Thanh Hóa có hai người chết, một người mất tích đều bị lũ cuốn trôi.
Còn tại tỉnh Quảng Trị, ông Trần Khương Tiền sinh năm 1964.
Trú tại thôn 6 xã Triệu Lăng, huyện Triệu Phong, bị sét đánh khi đang đánh bắt cá trên biển.
Mưa lũ 3 ngày qua đã gây ra nhiều thiệt hại cho các tỉnh, nặng nề nhất là Thanh Hóa và Nghệ An.
Trong đó tại Nghệ An 1.600 ngôi nhà bị ngập, 830 nhà bị cô lập.
Hiện còn 145 ngôi nhà ở thị xã Thái Hòa, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An vẫn ngập nước.
Gần 1.000 nhà ở huyện Kỳ Sơn vẫn bị cô lập do ngập tràn, bị ngập.
Về giao thông, mưa lũ gây sạt lở nghiêm trọng tại một số tỉnh như Lào Cai, Phú Thọ, Hòa Bình, Nghệ An.
Hiện ngành giao thông vận tải đang tiến hành khắc phục thông tuyến.
Trước ảnh hưởng của mưa lũ, công an các đơn vị địa phương huy động hàng nghìn cán bộ chiến sĩ tăng cường bám địa bàn cơ sở.
Thường trực tại các điểm sạt lở, ngập sâu, ngập tràn để cắm biển cấm, biển cảnh báo, cảnh giới.
Không để người dân đi qua khu vực nguy hiểm, phối hợp với các ngành chức năng tổ chức giúp đỡ nhân dân khắc phục hậu quả sau bão.
Và ứng phó với các tình huống xấu có thể xảy ra, đồng thời huy động các phương tiện triển khai ứng phó với mưa lũ.
Cứu nạn cứu hộ, giúp người dân khắc phục hậu quả mưa lũ, ổn định cuộc sống.
Mặc dù lượng mưa đã giảm, nước lũ tại một số huyện trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã rút.
Tuy nhiên thì do ảnh hưởng của mưa lớn trên diện rộng những ngày qua đã để lại hậu quả khá nặng nề cho các địa phương vùng rốn lũ.
Như huyện Quỳ Châu, Kỳ Sơn, Quế Phong, Tương Dương.
Và với tinh thần vì nhân dân phục vụ, Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với các lực lượng khác tiếp tục triển khai nhiều giải pháp.
Huy động tối đa các lực lượng khắc phục hậu quả mưa lũ, đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản cho nhân dân.
Từng bước phục hồi sản xuất và ổn định cuộc sống.
Trước tình hình ảnh hưởng của mưa lũ, lãnh đạo công an tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Huy động hơn 1.700 cán bộ chiến sĩ tăng cường bám địa bàn cơ sở, thường trực tại các điểm sạt lở, ngập sâu, ngập tràn.
Để cắm biển cấm, biển cảnh báo cảnh giới, không để người dân đi qua khu vực nguy hiểm.
Phối hợp với các ngành chức năng tổ chức giúp đỡ nhân dân khắc phục hậu quả sau bão và ứng phó với các tình huống xấu có thể xảy ra.
Đồng thời huy động khoảng 6 xe phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ, 22 cano, 60 xuồng máy, 160 xe ô tô tải.
Xe máy, 1.500 áo phao và 1.200 phao cứu sinh cùng với nhiều loại phương tiện khác để phục vụ công tác.
Triển khai ứng phó với mưa lũ, cứu nạn cứu hộ trên địa bàn.
Hiện nay thì tuy lượng mưa đã giảm, nước đã rút dần, song lãnh đạo công an tỉnh Nghệ An chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Không được chủ quan lơ là mà tiếp tục chủ động theo dõi sát sao diễn biến của mưa bão.
Để kịp thời huy động lực lượng phương tiện, sẵn sàng tham gia cứu hộ cứu nạn và xử lý các tình huống.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại do mưa bão gây ra.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Công an thành phố Thủ Dầu Một của tỉnh Bình Dương vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng.
Trần Đắc Thắng quê tại tỉnh Bạc Liêu về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo điều tra, Trần Đắc Thắng có nghề nghiệp kế toán nhưng do thái độ bất mãn nên bỏ việc và bỏ về địa phương.
Đến tỉnh Bình Dương sinh sống.
Trong thời gian từ tháng 4 năm 2021 đến tháng 6 năm 2021, Thắng sử dụng tài khoản mạng xã hội cá nhân.
Để viết bài đăng tải, chia sẻ nhiều bài viết hình ảnh có nội dung xuyên tạc các đường lối chủ trương.
Chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, bôi nhọ xúc phạm uy tín của tổ chức cá nhân.
Với những chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam Trần Đắc Thắng về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Được biết năm 2013, Trần Đắc Thắng cũng đã bị cơ quan chức năng mời làm việc và cam kết không tái phạm.
Về hành vi tương tự nhưng tái diễn hành vi vi phạm.
Với hành vi mua bán trái phép 2,5 bánh heroin, hơn 600 viên ma túy tổng hợp, một đối tượng vừa bị.
Công an huyện Sông Mã của tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng phát hiện và bắt giữ.
Đối tượng bị bắt là Vừ A Phia, chú tại xã Triềng Sơ, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ là 2,5 bánh heroin, hơn 600 viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực biên giới để sử dụng và bán kiếm lời.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
các đối tượng bị bắt là vư afia chú tại xã triềng sơ huyện sơn la tỉnh sơn la tỉnh sơn la tỉnh sơn la tỉnh sơn la tỉnh sơn la tỉnh sơn la tỉnh sơn la tỉnh sơn la
Theo tài liệu điều tra ban đầu, sau khi lời qua tiếng lại trên mạng xã hội, đối tượng này đã hẹn thêm một số thanh niên tập trung và tìm đối thủ để thể hiện bản lĩnh.
Các đối tượng này đã chuẩn bị hai két vỏ chai bia cùng các hung khí như tuyếp sắt, đao, sau đó đi khoảng 10 xe máy, mang hung khí di chuyển trên một số tuyến đường thuộc thành phố Hà Nội.
Quá trình đi trên đường, các đối tượng có nhiều hành vi gây dối trật tự công cộng như phóng nhanh, lạng lách, đánh võng, hò hét, bấm còi, giơ hung khí lên trời để thị uy.
Đồng thời ném vỏ chai bia vào người dân mà các đối tượng cho rằng là đối thủ, khiến một người bị thương.

Cháu đi đầu trong đoàn có người bảo là đối cái thì cháu tưởng là đối ở trong nhóm Na Cha nên là bọn cháu ném ạ. Cháu đi đầu cháu ném xong rồi cháu đi luôn ạ.
Xong rồi được sau cháu nghe thấy hai ba tiếng keng xuống đất nhưng cháu không biết ai ném.
Mấy cháu đi đầu đoàn.
Theo công an quận Hà Đông, các đối tượng tham gia đều còn có tuổi đời khá trẻ.
Mặc dù các đối tượng đều chưa có tiền án tiền sự, nhưng đa số đều là những thanh thiếu niên ham chơi đã bỏ học.
Đáng chú ý, có 3 đối tượng chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Do vậy, Công an quận Hà Đông đã bàn giao cho gia đình và chính quyền địa phương để quản lý giáo dục, chờ xử lý.
Công an quận Hà Đông đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 8 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng. Cái vụ việc này xảy ra thì chúng tôi đánh giá là có tính chất rất nghiêm trọng, nó ảnh hưởng trực tiếp đến cái trật tự an toàn xã hội trên địa bàn. Khi mà điều tra thì các cái đối tượng đấy đều ở trong cái độ.
Đã bỏ học. Đấy, có những trường hợp thì là mồ côi, các cái đối tượng quen nhau và rủ đi đánh nhau qua cái Facebook, cũng không biết rõ tên tuổi, địa chỉ.
Việc các đối tượng thanh thiếu niên tập trung đông người, diễu hành trên đường phố gây rối trật tự công cộng không phải là lần đầu tiên xuất hiện tại Hà Nội.
Đây đang là một thách thức đối với các cơ quan chức năng trong việc giải quyết tận gốc thực trạng nhức nhối này.
Thông tin về tình hình dịch bệnh, từ tháng 8 năm 2023 cho đến nay, dịch đau mắt đỏ tăng nhanh tại thành phố Hà Nội và một số tỉnh thành phố như thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Hải Phòng.
Theo khuyến cáo của ngành chức năng, nếu như không có biện pháp phòng chống kịp thời sẽ lây lan thành dịch, ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của cả cộng đồng.
Tại Bệnh viện Mắt Hà Nội hiện nay trung bình mỗi ngày đơn vị thường xuyên khám và điều trị cho gần 400 bệnh nhân mắc các bệnh lý về mắt, trong đó có đến 30% bị đau mắt đỏ.
Tại Bệnh viện Mắt Trung ương, số bệnh nhân đau mắt đỏ đến khám cũng gia tăng. Trung bình mỗi tuần đơn vị khám cho khoảng 700 bệnh nhân đau mắt đỏ.
Thực tế, bệnh nhân đau mắt đỏ thường không đi khám và đều tự mua thuốc về dùng. Các loại thuốc này đều chứa corticoid, dễ dẫn đến biến chứng loét giác mạc, bội nhiễm nặng nếu như lạm dụng.
Khi bị đau mắt đỏ, người dân nên đến khám tại các cơ sở y tế chuyên khoa để được các bác sĩ tư vấn điều trị thuốc.
Và trước tình hình bệnh đau mắt đỏ đang gia tăng tại một số tỉnh, thành phố, Cục Quản lý Dược thuộc Bộ Y tế yêu cầu tăng cường thanh tra, kiểm tra hoạt động sản xuất, kinh doanh các thuốc điều trị đau mắt đỏ và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm nếu như phát hiện.
Đặc biệt là các trường hợp kinh doanh thuốc không rõ nguồn gốc xuất xứ, lợi dụng dịch bệnh để tăng giá.
Bên cạnh dịch đau mắt đỏ thì dịch sốt xuất huyết cũng đang tăng mạnh. Tính từ đầu năm 2023 đến nay thì 9 tháng qua.
Hà Nội đã có gần 13.000 ca mắc sốt xuất huyết, tăng gấp 3,5 lần so với cùng kỳ năm ngoái và hiện đã có 3 ca tử vong.
Sở Y tế Hà Nội cho biết toàn thành phố vẫn còn 257 ổ dịch đang hoạt động.
Dự báo trong thời gian tới thì diễn biến dịch còn nhiều diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên thì công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết hiện nay vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Đặc biệt là người dân còn chủ quan lơ là, xem thường dịch, đánh giá nhẹ tầm quan trọng của việc phòng chống dịch bệnh.
Phun thuốc diệt muỗi, kiểm tra các điểm nước đọng để tiêu diệt bọ gậy.
Hơn ai hết, người dân hiểu rõ được không còn bọ gậy, tức là không còn muỗi gây sốt xuất huyết.
Thế nhưng đã có lúc chính người dân còn chủ quan với công tác này.
Chắc là cũng yên tâm là không có muỗi, bởi vì mình phun kỹ thì nó cũng đỡ.
Còn với những người dân sống cạnh những con mương như thế này, dù lo lắng nhưng không có giải pháp nào.
Hữu hiệu hơn để ngăn chặn muỗi truyền bệnh.
Việc phun thuốc diệt muỗi không có tác dụng lâu dài với những khu vực này.
Năm thường thì gia đình phải phun muỗi hai lần, một năm mà phun một lần thôi thì nó rất là nhiều.
Muỗi nó vẫn là nhiều, thật ra muỗi ở đây chỉ cần sau 1 tháng hoặc sau 2 tháng là muỗi nó bay đầy nhà rồi.
Hiện nay, dịch sốt xuất huyết đang bùng phát mạnh tại nhiều quận, huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tính riêng quận Đống Đa đã có hơn 700 ca mắc sốt xuất huyết. Công tác tuyên truyền phòng.
Đã được các phường trên địa bàn quận này triển khai thường xuyên.
Tuy nhiên, nhiều cơ sở kinh doanh hay những công trình xây dựng vẫn còn chủ quan với công tác phòng chống dịch.
Qua công tác kiểm tra thì chúng tôi vẫn phát hiện được 16 công trình xây dựng là có để cái bọ gậy.
Để phát sinh muỗi sinh sốt xuất huyết thì chúng tôi cũng đã xử lý và phạt hành chính các cái cơ sở này.
Đứng trước cái nguy cơ dịch bệnh có thể bùng phát như vậy thì Hà Nội đã có những cái biện pháp rất là chủ động.
Trong công tác phòng chống dịch.
Chúng tôi cho rằng là công tác tuyên truyền, vận động người dân cùng tham gia phòng chống dịch là một điều rất là quan trọng.
Chúng tôi cũng cho rằng là rất cần có cái sự vào cuộc của chính quyền địa phương cùng với cái sự vào cuộc của người dân.
Thì công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết mới hiệu quả.
Hà Nội hiện còn 257 ổ dịch đang hoạt động tại 26 quận, huyện, thị xã.
Theo dự báo, tình hình dịch sốt xuất huyết sẽ còn diễn biến phức tạp trong tháng 10 và tháng.

Để phòng chống dịch hiệu quả, trước hết phải bắt đầu từ ý thức của chính người dân.
Trong việc dọn dẹp vệ sinh môi trường ở xung quanh nhằm ngăn chặn muỗi sinh sôi, nảy nở.
Hòa chung không khí vui tươi phấn khởi của hàng triệu thiếu niên nhi đồng trên cả nước đón Tết Trung thu.
Tối ngày 28 tháng 9, Công an tỉnh Hà Nam đã tổ chức chương trình Đêm hội Trăng Rằm gắn kết và lan tỏa yêu thương.
Cho các cháu thiếu niên nhi đồng có hoàn cảnh khó khăn, trẻ em mồ côi và con em cán bộ chiến sĩ.
Cùng hàng ngàn cháu thiếu niên nhi đồng trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Trong không khí lung linh sắc màu của những chiếc đèn ông sao truyền thống và tiếng trống hội rộn ràng.
Tham gia đêm hội trăng rằm gắn kết và lan tỏa yêu thương, các em thiếu nhi nhi đồng đã hòa mình vào không khí sôi nổi hào hứng.
Cũng nhân dịp này, Công an tỉnh Hà Nam đã trao tặng hàng nghìn suất quà ý nghĩa cho các cháu thiếu niên nhi đồng.
Là con của cán bộ chiến sĩ và bà con nhân dân trên địa bàn toàn tỉnh.
Đây là hoạt động ý nghĩa thiết thực, thể hiện sự quan tâm sâu sắc của Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh Hà Nam.
Đối với các cháu thiếu niên nhi đồng, nhất là các cháu có hoàn cảnh khó khăn chịu nhiều thiệt thòi trong cuộc sống.
Qua đó góp phần động viên, tiếp thêm nghị lực, niềm tin để các cháu tiếp tục nỗ lực phấn đấu, vượt qua khó khăn.
Cố gắng học tập vì một tương lai tươi sáng.
Với mong muốn góp một phần sức trẻ mang Tết Trung thu đến với những em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Những ngày vừa qua thì Ban Thanh niên Công an tỉnh Kiên Giang đã phối hợp cùng với các đơn vị tổ chức các chương trình trung thu.
Với chủ đề Đêm trăng biên giới ở xã Phú Mỹ, huyện Giang Thành.
Vui hội trăng rằm ở xã Bình Giang, huyện Hòn Đất và Trung thu cho em tại xã Phong Đông, huyện Vĩnh Thuận.
Tại xã Phú Mỹ, huyện Giang Thành, Ban thanh niên công an tỉnh phối hợp với Đảng ủy xã Phú Mỹ.
Tổ chức chương trình Đêm trăng biên giới cho 200 trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Ở các điểm trường học trên địa bàn.
Trong chương trình, các em còn được thưởng thức các tiết mục văn nghệ đặc sắc vui nhộn.
Của các bạn cùng trường biểu diễn và cùng nhau phá cỗ Trung thu.
Thì qua đây nhằm giáo dục cho các em cái truyền thống của dân tộc.
Cũng như là tinh thần cố gắng vươn lên trong học tập.
Từ đó thì các em có thêm động lực tinh thần để từng bước khắc phục những khó khăn.
Để chăm ngoan và đạt thành tích cao trong học tập.
Rồng Kè là điểm phụ của trường trung học cơ sở Rồng Kè thuộc xã Bình Giang, huyện Hòn Đất.
Tại đây, có đông đảo con em là người đồng bào dân tộc Khmer còn gặp nhiều khó khăn đang theo học.
Từ đó, Ban thanh niên Công an tỉnh Kiên Giang đã phối hợp cùng với Công an xã Bình Giang.
Ban giám hiệu nhà trường đã tổ chức các hoạt động vui Tết Trung thu với chủ đề Vui hội trăng rằm cho các em.
Và trao 200 phần quà cho học sinh nhà trường.
Cùng tất cả các thầy cô giáo, các em học sinh, với phụ huynh của trường Trung học cơ sở Giồng Kè.
Xin ghi nhận và cảm ơn nghĩa cử cao đẹp của Ban Thanh niên Công an tỉnh Kiên Giang.
Về trao quà Trung thu.
Điểm Giồng Kè là một trong những cái điểm mà có đông học sinh dân tộc, các em thực sự có cái hoàn cảnh khó khăn.
Với tinh thần chia sẻ, động viên, hướng về những trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Bằng những phần quà mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Góp phần động viên, chia sẻ khó khăn, tiếp thêm động lực để các em thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn.
Thể hiện trách nhiệm của tuổi trẻ công an tỉnh Kiên Giang đối với việc chăm lo cho những mầm non.
Thế hệ tương lai của đất nước.
Qua đó, khắc sâu và lan tỏa những hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Phát biểu chỉ đạo tại cuộc họp về kinh tế xã hội của thành phố Hồ Chí Minh 9 tháng đầu năm.
Và bàn giải pháp, nhiệm vụ các tháng cuối năm 2023 mới đây.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên cho biết.
Việc Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh xử lý kỷ luật Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức.
Nguyễn Hữu Anh Tứ vừa qua là kết quả từ việc người dân phát hiện và phản ánh.
Về việc chậm trễ giải quyết hồ sơ.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên đã nhấn mạnh những nỗ lực của chính quyền Tp Hcm.
Và các quận huyện xây dựng chính quyền điện tử, cải cách thủ tục hành chính.
Bí thư Nguyễn Văn Nên cho rằng sự công khai minh bạch để người dân giám sát.
Cũng giúp cho cán bộ công chức viên chức vượt qua thói quen sự trì trệ né tránh.
Trong bối cảnh thành phố Hồ Chí Minh đang nỗ lực quyết liệt triển khai đồng loạt các cơ chế chính sách đặc thù.
Khối lượng công việc sẽ rất lớn, cần phải tăng cường kiểm tra giám sát.
Theo đó, thành phố phải có các giải pháp phòng ngừa tránh rủi ro, phòng tiêu cực, chống những vi phạm.
Cụ thể cần có những quy định khuyến khích thù lao xứng đáng cho cán bộ công chức viên chức làm tốt.
Nhưng cũng sẽ có giải pháp xử lý những hành vi tiêu cực, thiếu trách nhiệm.
Bí thư Thành ủy thành phố đặc biệt đánh giá cao và nhấn mạnh việc công khai minh bạch càng nhiều càng tốt để dân giám sát.
Bí thư Nguyễn Văn Nên thông tin lại vừa qua, từ phản ánh của nhân dân.
Ủy ban kiểm tra thành ủy thành phố đã kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm.
Và thi hành kỷ luật Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức Nguyễn Hữu Anh Tứ, đồng thời khẳng định.
Đây là kết quả từ việc người dân phát hiện và phản ảnh khi họ gửi hồ sơ nhưng bị chậm trễ giải quyết.
Có hồ sơ đáng ra giải quyết sớm không được giải quyết, nhiều vấn đề cuối cùng kết luận là có vi phạm.
Thành phố không muốn để xảy ra điều này nhưng cũng phải kiên quyết nghiêm minh.
Thời gian qua, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ Công an các quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Đã đồng loạt ra quân tổng rà soát, kiểm tra các chung cư mini, nhà trọ trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Qua đó phát hiện và xử lý nhiều trường hợp vi phạm.
Theo đó, các lực lượng tổ chức kiểm tra hơn 10.000 cơ sở, phát hiện, xử lý 1.541 cơ sở vi phạm.
Với tổng số tiền phạt hơn 2,4 tỷ đồng. Đình chỉ hoạt động 3 cơ sở, tạm đình chỉ hoạt động 3 cơ sở.
Ngoài ra có 4 cơ sở bị xử lý trong lĩnh vực xây dựng, 41 cơ sở bị xử lý trong lĩnh vực đăng ký kinh doanh.
Cơ sở bị xử lý trong đăng ký thường trú, tạm trú.
Bên cạnh đó, Công an tp Hcm cũng khuyến cáo trong quá trình sạc xe máy, xe đạp điện.
Các tủ điện, thiết bị điều khiển và cấp nguồn cho trạm sạc cần đặt ở nơi khô ráo.
Ngăn cách với khu vực có nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Đồng thời, cần thường xuyên kiểm tra xe khi sạc để kịp thời phát hiện, xử lý ngay sự cố, không sạc xe qua đêm.
Cục Thi hành án dân sự Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Và các cơ quan liên quan.
Tổ chức tiêu hủy hơn 1,6 tấn ma túy các loại.
Các đơn vị đã đưa vật chứng đến một điểm ở huyện Bình Chánh, tp hcm.
Mở niêm phong vật chứng xếp vào lò để đốt cháy.
Theo Cục Thi hành án dân sự tp hcm, vật chứng các vụ án lớn nên không thể tiêu hủy theo cách thủ công.
Vì thế đơn vị đề xuất phương án đốt trong lò để tiêu hủy toàn bộ và đảm bảo môi trường.
Số ma túy này là vật chứng từ 147 vụ án hình sự được Công an tp Hcm triệt phá trong thời gian qua.
Trong đó có các vụ án lớn như vụ Liêu Minh Giang, tên gọi khác là Lưu Minh Dương.
Vận chuyển hơn 500 kg ma túy vào Việt Nam.
Vụ án của Phạm Duy Minh và bảy đồng phạm, đàn em của anh Hà, vận chuyển trái phép hơn 100 kg ma túy.
Trong phiên sơ thẩm diễn ra ngày 28 tháng 9, bà Hoàng Thị Minh Hồng bị Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Tuyên phạt 3 năm tù về tội trốn thuế, có trách nhiệm nộp lại hơn 6,7 tỷ đồng tiền trốn thuế.
Và nộp bổ sung vào ngân sách 100 triệu đồng.
Tại tòa, bị cáo Hoàng Thị Minh Hồng đã thừa nhận hành vi trốn thuế.
Bị cáo được áp dụng các tình tiết giảm nhẹ do thành khẩn khai báo đã khắc phục hậu quả 3,5 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo 3 năm tù giam.
Theo cáo trạng, từ năm 2012 đến năm 2022, Trung tâm Hành động về Liên kết vì Môi trường và Phát triển.
Gọi tắt là Change, do Hoàng Thị Minh Hồng làm giám đốc, phát sinh doanh thu hơn 69 tỷ đồng.
Bị cáo Hồng đã chỉ đạo nhân viên không xuất hóa đơn giá trị gia tăng.
Không thực hiện đầy đủ thủ tục và kế toán hóa đơn chứng từ nhằm trốn thuế hơn 6,7 tỷ đồng.
Vào lúc 0 giờ 1 phút ngày 29 tháng 9, nhiều đại lý ủy quyền chính hãng của Apple tại Việt Nam.
Đã bàn giao những chiếc iPhone 15 đầu tiên đến tay khách hàng.
Không khí vô cùng sôi động.
Thưa quý vị, hiện tại thì tôi đang có mặt tại buổi lễ mở bán iPhone 15 đầu tiên tại Việt Nam.
Và có thể thấy là thời tiết vừa mới mưa.
Xong nhưng mà vẫn rất đông đảo người dân để đến đây mua điện thoại và trải nghiệm.
Mình là một trong những người đầu tiên sẽ được chiêm ngưỡng vẻ đẹp của em iPhone như thế nào.
Cho nên tâm trạng bây giờ thật sự là đang rất là háo hức và hồi hộp luôn.
Sức hút của iPhone 15 tiếp tục được thể hiện tại các sự kiện hoành tráng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại tòa nhà Petro Việt Nam quận 1, hệ thống Minh Tuấn Mobile đã tổ chức sự kiện mở bán.
Giao hàng iPhone 15 series chính hãng cho những khách hàng đầu tiên đã đặt cọc.
Bất chấp tối ngày 28 tháng 9, trời đã có mưa khá lớn.
Thế nhưng đông đảo khách hàng đã đến từ 22 giờ để chờ đến giờ giao hàng.
Tới thời điểm này thì Minh Tuấn Mobile cũng đã ghi nhận hơn 15.000 lượt đăng ký.
Và tối nay thì dự kiến sẽ trả khoảng tầm cho hơn 500 khách hàng.
Và những ngày hôm sau thì sẽ tiếp tục trả cho những khách đăng ký còn lại.
Cùng thời điểm đó, không khí sôi động háo hức chờ được nhận dòng sản phẩm mới của Apple.
Cũng diễn ra ở các đại lý bán lẻ như FPT Shop và Di động Việt.
Đại diện hệ thống bán lẻ di động Việt cho biết.
Năm nay công ty quyết định giới hạn số lượng đặt cọc để đảm bảo đủ máy giao cho khách hàng.
Do đó, ngay trong đêm, hệ thống này dự kiến trao máy cho gần 1.000 khách hàng đặt cọc.
Mua trực tiếp và tiếp tục mở bán từ 6 giờ sáng cùng ngày trên toàn hệ thống cửa hàng.
Đối với lại iPhone 15 Pro Max nói riêng và các dòng iPhone 15 series nói chung năm nay.
Thì các đại lý ủy quyền của Apple tại Việt Nam như Di động Việt sẽ được chi một lượng hàng nhất định.
Do đó trong giai đoạn đầu chúng tôi sẽ chỉ.
Phục vụ những khách hàng làm sao để đáp ứng đúng cái số lượng hàng chúng tôi đã được chia.
Đó là lý do vì sao mà Di động Việt sẽ không nhận cọc quá nhiều.
Dẫn đến trường hợp là như những năm trước nhiều khách hàng đã cọc rồi.
Ở một vài nơi khác, họ không nhận được hàng đúng ngày họ mong muốn.
Dẫn đến cảm giác rất là thất vọng khi trải nghiệm.
Ngoài việc bán hàng qua các kênh truyền thống.
Nhiều đại lý như FPT Shop, Thế giới di động cũng bán hàng qua các kênh online.
Cụ thể, ngay trong đêm mở bán iPhone 15.
FPT Shop tung ưu đãi.
Giá sốc cho 1.000 chiếc iPhone mới, đa dạng phiên bản, dung lượng và màu sắc.
Đây là số lượng iPhone nhiều nhất được mở bán trên kênh TikTok Official của công ty.
Để đêm Trung thu thêm phần sắc màu, nhóm AI Robotics.
Thuộc câu lạc bộ công nghệ và ứng dụng B304 của trường Đại học Lạc Hồng.
Đã sử dụng trí tuệ nhân tạo và robot hợp thể.
Tạo nên một phần trình diễn Trung thu vô cùng sôi động.
Với các em nhỏ, màn trình diễn robot múa lồng đèn.
Mang ý nghĩa tặng quà tuyệt vời trong dịp Trung thu.
Đây không chỉ là một màn trình diễn vui nhộn.
Mà còn là một cách thúc đẩy sự tò mò đam mê trong công nghệ và khoa học.
Cho thấy robot và trí tuệ nhân tạo có thể làm cho cuộc sống thú vị.
Từ đó trở thành nguồn cơ hội và khám phá mới mẻ.
Màn trình diễn robot mang thông điệp về sự đa dạng và tiềm năng trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Thúc đẩy sự sáng tạo học hỏi, tạo ra niềm vui trong cộng đồng sinh viên và các em nhỏ.
Cung cấp cơ hội để khám phá và ước mơ.
Robot múa lồng đèn là một minh chứng sống về sự đa dạng và sáng tạo.
Khuyến khích sinh viên khoa công nghệ thông tin thấy rằng.
Công nghệ thông tin không chỉ là về lập trình và mã nguồn.
Mà còn có thể áp dụng vào nhiều lĩnh vực khác nhau.
Từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 9.
Ủy ban Nhân dân huyện Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tổ chức các hoạt động văn hóa.
Tết Trung thu truyền thống năm 2000.
Chương trình góp phần quảng bá các giá trị văn hóa truyền thống.
Theo đó, tại khu trưng bày Đêm hội Trăng Rằm năm 2024.
Sẽ trưng bày 18 chiếc lồng đèn cỡ lớn với chủ đề tự do.
Mang đậm giá trị truyền thống văn hóa của Tết Trung thu Việt Nam.
Bằng các chất liệu thân thiện với môi trường, vật liệu tái chế.
Mô hình lồng đèn năm nay qua đôi bàn tay khéo léo của các chi đoàn phụ trách.
Và trí tưởng tượng phong phú của các bạn nhỏ.
Khu trưng bày lồng đèn năm nay được mong chờ như một bức tranh đầy sắc màu nghệ thuật.
Đặc biệt là hoạt động rước đèn trung thu, hoạt động không thể thiếu trong đêm hội trăng rằm.
Mang đến một trải nghiệm độc đáo và thú vị cho du khách.
Đêm Trung thu, khắp các nẻo đường tại Côn Đảo trở nên sáng bừng.
Bởi các loại lồng đèn khổng lồ đa dạng về hình dáng và màu sắc.
Cùng tiếng cười đùa của các em thiếu nhi.
Du khách có thể tận hưởng không khí hân hoan.
Tham gia vào các hoạt động như rước đèn và thưởng thức múa lân sư rồng.
Lễ hội rước đèn Trung thu tại Côn Đảo là dịp để khám phá văn hóa đặc trưng.
Và tận hưởng những niềm vui tràn đầy trong không gian tươi đẹp của mùa thu.
Kính chào quý vị khán giả.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Sau đây sẽ là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vừa khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Phan Thanh Sắc, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Phường An Hòa, thành phố Biên Hòa.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo tài liệu điều tra, vào tháng 3 năm 2021, Phan Thanh Sắc.
Khi đó đang giữ chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường An Hòa.
Đã cùng với cán bộ địa chính phường tiếp tay cho một số người dân.
Làm các giấy tờ liên quan để chiếm đoạt 53 thửa đất.
Thuộc tờ bản đồ số 2 xã An Hòa, nay là phường An Hòa.
Thành phố Biên Hòa của một số hộ dân. Hiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa.
Đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và tạm giam đối với Nguyễn Hữu Thái.
Sinh năm 1996, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, trong thời gian Thái làm tài xế công nghệ.
Công ty cổ phần B Group.
Đối tác vận chuyển của công ty trách nhiệm hữu hạn Shopee Express.
Gọi tắt là Shopee, lợi dụng sơ hở trong quá trình đối soát giữa hai công ty.
Từ tháng 7 đến tháng 9 năm 2022, Thái đã nhờ bạn bè mở 8 tài khoản tài xế khác nhau.
Để Thái kiểm soát.
Sau đó Thái tạo nhiều tài khoản bán hàng, mua hàng ảo trên trang thương mại điện tử Shopee.
Để đặt mua, giao và nhận các đơn hàng ảo.
Bằng thủ đoạn trên, Thái đã chiếm đoạt tiền phí vận chuyển.
Và phí hoàn hàng của công ty b group.
Số tiền là trên 688 triệu đồng.
Đến kỳ đối soát giữa Be Group và Shopee đã phát hiện hành vi vi phạm của Thái.
Nên tố giác đến cơ quan công an.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử đối với 8 bị cáo.
Trú tại các tỉnh Gia Lai, Con Tum, thành phố Đà Nẵng.
Về tội vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
đầu tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Bị cáo Nguyễn Thanh Hải tại xã biên giới Iao thuộc huyện Iagrai.
Mua 27.205 mét khối gỗ cơ nia thuộc nhóm 6 của một đối tượng không rõ lai lịch.
Với giá tiền là 3 triệu đồng một mét khối để bán lại cho người khác.
Sau đó các đối tượng đã mua bán qua lại số gỗ trên với giá là 5,5 triệu đồng một mét khối.
Khi đang vận chuyển số gỗ trên đến khu vực thuộc làng O, xã Iao, huyện Iagrai.
Thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.

Hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Thanh Hải 12 tháng tù, Hà Thị Nam 9 tháng tù.
Trần Trọng Sự, Nguyễn Ngọc Anh, Nguyễn Văn Bắc, Võ Quốc Khải, Nguyễn Thanh Cường.
Mỗi bị cáo 6 tháng tù và Lê Anh Dũng 3 tháng tù.
Trong 2 ngày là ngày 27 và ngày 28 tháng 9, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Thanh Hóa.
Và đội quản lý thị trường số 10, Cục Quản lý thị trường tỉnh đã phối hợp kiểm tra.
Và phát hiện thu giữ hàng nghìn sản phẩm là đồ ăn.
Thức uống không rõ nguồn gốc xuất xứ đã quá hạn sử dụng.
Ngày 27 tháng 9, qua kiểm tra hộ kinh doanh ở khu đô thị mới Đông Sơn.
Phường An Hưng, thành phố Thanh Hóa, lực lượng chức năng phát hiện 26 chủng loại hàng hóa.
Với hàng nghìn sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ và bốn chủng loại hàng hóa đã quá hạn sử dụng.
Bao gồm các loại bột pha chế trà sữa, cà phê, kem, ca cao và các loại thực phẩm như sụn lợn.
Nầm lợn, khoai dẻo, bò khô, v v.
Ngày 28 tháng 9, tại hộ kinh doanh ở phố Ngô Quyền, phường Điện Biên, thành phố Thanh Hóa.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra và bắt giữ 24 chủng loại hàng hóa do nước ngoài sản xuất.
Bao gồm bia, rượu, thuốc lá điếu, thịt sấy, bánh trung thu, cá hộp, xúc xích, v v.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở kinh doanh không xuất trình được đầy đủ giấy tờ chứng minh.
Được nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên.
Đoàn kiểm tra liên ngành của huyện Simacai, tỉnh Lào Cai vừa kiểm tra các tổ chức cá nhân.
Sử dụng kích điện để đánh bắt giun đất và thu mua sơ chế giun đất.
Và qua kiểm tra đã tiến hành xử phạt trực tiếp ba cơ sở vi phạm các quy định của nhà nước.
Trong đợt này, đoàn kiểm tra đã tiến hành kiểm tra 8 cơ sở chuyên thu mua sơ chế giun đất.
Trong đó có 5 cơ sở đã nghỉ không hoạt động.
Do đã được tuyên truyền vận động, phát hiện ba cơ sở đang hoạt động là gia đình của anh Hoàng Xeo Vần.
Gia đình chị Hoàng Thị Mái và gia đình anh Sùng Xeo Liền nhưng không có giấy phép kinh doanh.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành phạt trực tiếp mỗi hộ gia đình là số tiền 7,5 triệu đồng.
Các hộ gia đình sau khi được tuyên truyền và bị xử lý đã nhận thức hành vi sai trái của mình.
Và đều ký cam kết không tái phạm các hành vi vi phạm pháp luật.
Chuyển sang các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Thưa quý vị, số liệu mới công bố từ Tổng cục Thống kê cho biết.
GDP quý 3 của Việt Nam đã tăng 5,33% so với cùng kỳ năm ngoái.
Mức tăng này chỉ cao hơn tốc độ tăng của cùng kỳ các năm 2020 và 2021 trong giai đoạn 2011 đến năm 2015.
Tuy nhiên, mức tăng GDP 5,33% cho thấy đà phục hồi của kinh tế Việt Nam khi mức tăng GDP quý sau cao hơn quý trước. Quý 1 tăng 3,28%, quý 2 tăng 4,05%. Tính chung, GDP 9 tháng trong năm 2023 tăng 4,24% so với cùng kỳ năm 2022. Mức tăng chỉ cao hơn tốc độ tăng là 2,19% và 1,57% của 9 tháng các năm 2020 và 2021 trong giai đoạn 2011-2023. Về cơ cấu nền
Cùng với tất cả mọi người và cùng tập thể ạ. Những công việc mở giúp người tự kỷ thêm cơ hội giao lưu, tăng khả năng hòa nhập cộng đồng.
Như mọi người khi làm việc, những người lao động ở đây cũng có áp lực cùng niềm vui và mong muốn riêng trong những ngày làm việc. Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh để cùng.
Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến bố trí cho chương trình giảm nghèo bền vững hơn 15.144 tỷ đồng để thực hiện các giải pháp hỗ trợ hộ nghèo, hộ cận nghèo, hộ mới thoát chuẩn cận nghèo, tiếp cận các chính sách an sinh xã hội, phát triển kinh tế hộ gia đình.
Tính đến tháng 6 năm 2023, Thành phố Hồ Chí Minh đã huy động hơn 7.900 tỷ đồng cho chương trình, gồm hỗ trợ không hoàn lại 679 tỷ đồng, vốn cho vay tín dụng và ưu đãi là 7.215 tỷ đồng và 23.